Tại tỉnh Thái Nguyên, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Quân khu 1 đã tổ chức Đại hội thi đua quyết thắng lực lượng vũ trang Quân khu 1 giai đoạn từ năm 2014 đến năm 2020.
Trong 5 năm qua, phong trào thi đua quyết thắng của lực lượng vũ trang Quân khu 1 được Đảng ủy Bộ Tư lệnh Quân khu, cấp ủy.
Chỉ huy các cấp quán triệt triển khai thực hiện toàn diện đồng bộ với nhiều chủ trương, cách làm sáng tạo, sát thực.
Bám sát nhiệm vụ trọng tâm gắn với phong trào thi đua yêu nước của địa phương.
Qua đó làm cho sức mạnh chiến đấu của lực lượng vũ trang quân khu 1 không ngừng nâng lên trong mọi điều kiện hoàn cảnh.
Luôn kiên định vững vàng, trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân, giữ vững bản chất và phát huy truyền thống tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ.
Luôn trung hiếu, tiên phong, đoàn kết, chiến thắng, xây dựng tổ chức Đảng vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức cơ quan.
Đơn vị vững mạnh toàn diện, tăng cường mối quan hệ máu thịt quân dân đoàn kết đồng lòng.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân điển hình tiên tiến đã được biểu dương khen thưởng.